Thưa quý vị, nhằm tăng cường công tác phòng chống dịch.
Thành phố Hà Nội tiếp tục đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin trong quét mã QR code.
Phục vụ công tác quản lý truy vết.
Yêu cầu công dân trên địa bàn bắt buộc phải thực hiện việc quét mã QR.
Khi vào các địa điểm công cộng, cơ quan, đơn vị, cơ sở sản xuất kinh doanh, cơ sở dịch vụ.
Và hiểu rõ điều này thì ngay khi Hà Nội được nới lỏng mở cửa một số dịch vụ kinh doanh.
Lực lượng đoàn viên thanh niên quận Hà Đông đã tiến hành hỗ trợ cài đặt mã QR.
Cho hơn 2.000 hộ kinh doanh trên địa bàn.
Đây có thể nói là điểm sáng trong công tác phòng chống dịch trên địa bàn thành phố. Khi khách vào hàng vào nhà cô thì cô sẽ phải yêu cầu người ta thay vì là khai báo y tế bằng giấy thì mình sẽ sử dụng mã quét, thì cô ấn vào chỗ kiểm tra mã quét. Đây cái gì? Đúng rồi ạ. Cô giơ lên màn hình. Đúng không ạ? Đây cái gì? Đúng rồi đấy. Thì là ai khai báo hay là chưa khai báo thì sẽ hiện lên trên màn hình điện thoại của mình. Ví dụ khách mà chưa khai báo thì cô có thể bảo.
Nhiều ngày nay, chiếc xe đẩy lưu động bao gồm máy tính và máy in này.
Đã liên tục đi đến từng nhà, từng hộ kinh doanh trên địa bàn phường La Khê.
Để hướng dẫn người dân cài đặt và dán mã QR code để phục vụ công tác phòng chống dịch.
nhiều ngày nay chiếc xe đẩy lưu động bao gồm máy tính và máy in này đã liên tục đi đến từng nhà
Để tiến hành là đẩy xe mang theo máy in, máy tính để hỗ trợ cho các cơ sở kinh doanh làm mã QR.
Sau đó thì dán luôn giúp cho các cơ sở kinh doanh.
Theo cảm nhận của tôi thì với chi đoàn phường, với đoàn thanh niên phường La Khê thì các bạn trẻ rất là nhiệt tình.
Và hướng dẫn như chúng tôi thì sử dụng phần mềm điện thoại thì nó cũng không được ấy lắm.
Thì các bạn hướng dẫn cho chúng tôi rất là chú đáo và nhiệt tình để mình dễ cập nhật nhất.
Và mình hướng dẫn cho khách hàng mình những cái nào thuận tiện nhất và dễ nhất.
Bên cạnh việc trực tiếp đến từng hộ kinh doanh để cấp phát mã.
Nhiều tổ lưu động khác đã đến từng hộ kinh doanh, khảo sát, thu thập thông tin.
Và triển khai cấp mã ngay sau đó.
Hiện tại thì bọn em đang là cùng phối hợp với đoàn phường La Khê đến tại từng các chủ nhà kinh doanh.
Để hỏi xem họ đã có mã QR code chưa, hướng dẫn mọi người sử dụng BC COVID.
Để hướng dẫn mọi người quét mã khai báo y tế.
Tôi thấy như thế này là bên đoàn thanh niên là làm rất là sáng suốt và tốt. Công việc này là sáng nay các bạn rất nhiệt tình đến nhà tôi cũng xin số điện thoại rồi địa chỉ và cũng bảo là chiều nay dán cái cốt này cho nhà mình, thì mình cũng rất là xúc động. Xin cảm ơn tất cả.
Chỉ sau 2 ngày triển khai, hơn 300 hộ kinh doanh nhỏ lẻ trên địa bàn phường La Khê đã được đoàn thanh niên phường đến tận nhà hướng dẫn.
Đặc biệt, trong quá trình triển khai, nhiều người dân cũng đã được các đoàn viên hướng dẫn cài đặt các phần mềm khai báo.
Sức khỏe. Thật sự là cũng có rất nhiều bác, đa số các bác đều chưa có biết đến những sổ khai báo điện tử này, Bluezone này, các phần mềm mà để khai báo điện tử, khai báo thông tin sức khỏe cho mình, thì là trong lúc đó thì là chúng em cũng hỗ trợ các bác, các cô là hướng dẫn các bác cài đặt.
Trong một tuần qua, quận đoàn Hà Đông đã triển khai đội hình lưu động của đoàn viên thanh niên 17 phường.
Hướng dẫn các cơ sở kinh doanh trên địa bàn tạo điểm mã quét QR code.
Đây là việc làm thiết thực.
Chung tay cùng các cấp góp phần phòng chống covid mười chín.